xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Y tế Gia Liễu để được chăm sóc, điều trị đúng cách. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhiều năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Phát huy vai trò chủ thể của người dân.
Đây chính là giải pháp tiên quyết để Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Chỉ đạo các địa phương thực hiện thành công chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bà Nguyễn Thị Gái là người chứng kiến những đổi thay của vùng quê Hóc Môn qua từng thời kỳ.
Khi xã thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Bà là một trong những người đầu tiên tự nguyện hiến hơn 1.000 mét vuông đất.
Để góp phần mở rộng những tuyến đường liên ấp, liên xã.
Không chỉ có gia đình bà gái.
Phong trào hiến đất mở đường được người dân huyện Hóc Môn tham gia tích cực.
Từ nhận thức đúng đắn về xây dựng nông thôn mới và với vai trò làm chủ.
Người dân trong huyện tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Nỗ lực vượt khó, nhiệt tình ủng hộ và luôn tham gia các phong trào khác của địa phương.
Cũng có nói với cô bác ở địa phương đây thì đóng góp.
Nhà ai cũng như nấy đi cho nó sang trọng, cho nó nông thôn mới.
Cho người ta làm đường mình đi cho nó sạch sẽ.
Chứ để đường dơ dáy lặn lội nước nôi không vậy sao?
Tại huyện Củ Chi, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Nên người dân đã phát huy tốt vai trò chủ thể trong xây dựng nông thôn mới.
Nguồn lực của nhân dân huy động không chỉ là tiền của, công sức mà còn cả trí tuệ.
Xây dựng nông thôn mới trên cơ sở không chỉ phát huy vai trò chủ thể của người dân.
Mà còn là quá trình nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần của mỗi người dân.
Vận động để cho dân là người ta biết được là nông thôn mới là gì.
Nông thôn mới là gì để rồi cái nữa là mình mới tạo việc làm cho dân.
Tạo cái nguồn vốn cho dân và vận động nhân dân hiến đất để làm đường, xây dựng nông thôn mới.
Thì từ cái đó là tâm đắc nhất của tôi là nhân dân đã hiểu.
Và đã thực hiện theo cái chương trình nông thôn mới.
Và đạt theo tiêu chí của 19 tiêu chí đưa ra.
Thực tiễn xây dựng nông thôn mới tại năm huyện ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua cho thấy, nơi nào huy động được trí tuệ, tâm huyết, tiền của, công sức của mỗi người dân.
Cùng với nhà nước và địa phương thực hiện các tiêu chí xã nông thôn mới.
Thì nơi đó sớm đạt đích xã nông thôn mới.
Huyện Bình Chánh cũng đã được sự tập trung lãnh đạo của thành ủy.
Ủy ban nhân thành phố hết sức là quyết liệt.
Các đồng chí thường xuyên kiểm tra.
Như vậy thì rà soát để chấn chỉnh kịp thời.
Hoặc là hướng dẫn Ủy ban nhân dân huyện.
Để có những cái mô hình là để nhân rộng đó rau sạch của huyện Bình Chánh.
Cung cấp cũng khoảng gần 30% cho các cái Cosmart và các siêu thị trên địa bàn của thành phố. Rất lớn.
Rất là mừng, mừng là sự đổi đời thu nhập của người dân.
Và thứ hai, những hạ tầng kinh tế xã hội đã được khôi phục và phát triển.
Và đặc biệt tôi đọng lại trong một tấm lòng ở người dân Củ Chi.
Đó là cái tình làng nghĩa xóm.
Mặc dù tốc độ đô thị hóa rất nhanh.
Nhưng cái tình làng nghĩa xóm trước đây.
Nếu có thể nói rằng đó là cái sự chia ngọt sẻ bùi.
Hay sự gan dạ trong kháng chiến.
Thì bây giờ đó là sự đồng cảm.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong sản xuất kinh doanh.
Chia sẻ những đồng vốn của nhà nước hỗ trợ.
Để giúp nhau làm kinh tế gia đình.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 54 xã ngoại thành.
Đã đạt đủ 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
So với mục tiêu chương trình xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Thành phố đã cơ bản hoàn thành trước thời hạn gần 5 năm.
Yếu tố quyết định thành công là sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng bộ.
Sự nỗ lực của các cấp ủy chính quyền.
Công tác vận động tuyên truyền được thực hiện tốt.
Nên đã tạo sự đồng thuận cao trong quần chúng nhân dân.
Từ năm 2011 đến nay.
Thành phố đã đầu tư xây dựng hơn 17.000 công trình.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ở khu vực nông thôn.
Với tổng kinh phí gần 48 tỷ đồng.
Góp phần quan trọng làm thay đổi cơ bản bộ mặt nông thôn.
Đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần của người dân.
Được nâng lên rõ rệt.
Thu nhập bình quân đầu người vùng nông thôn.
Đạt hơn 40 triệu đồng một năm.
Giá trị sản xuất nông nghiệp.
đạt hơn 325 triệu đồng một hecta một năm.
Số hộ nông thôn được dùng điện lưới, nước sạch.
Nhờ là công tác thông tin tuyên truyền.
Rồi tạo sự đồng thuận cao của bà con.
Nên bà con phải nói rất là nhiệt tình.
Tham gia ủng hộ rất cao chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong vòng 5 năm thôi.
đã có hơn mười chín năm trăm linh hộ bà con tham gia
hiến hơn hai triệu mít vuông đất

Nếu quy đổi ra bằng giá trị thì hơn là 1.400 tỷ đồng.
Điều này có ý nghĩa rất lớn.
Trong việc là cùng chung sức, chung lo, chung lòng.
Để xây dựng nông thôn mới.
Đẩy nhanh, đồng thời là hoàn thành sớm.
Chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trên một số địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Xây dựng nông thôn mới được xác định là sự nghiệp của dân.
do dân và vì dân.
Có thể thấy, câu chuyện xây dựng nông thôn mới.
Lấy dân làm gốc, làm chủ thể trong triển khai mọi công việc.
Từ quy hoạch, đầu tư hạ tầng, phát triển sản xuất.
Chăm lo sức khỏe, giáo dục, văn hóa.
Tại các xã ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua.
Là kinh nghiệm quý.
Không chỉ trong lĩnh vực đó.
Mà còn trong nhiều công việc khác.
Bởi nghị quyết là của Đảng.
Nhưng nhân dân mới là người thực hiện.
Nếu mọi việc đều hướng đến một mục đích.
Là phục vụ dân.
Thì đều thành công vì được người dân ủng hộ.
Vì khó vạn lần.
Dâng liều cũng xong.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Anh mong muốn Brexit không ảnh hưởng tới quan hệ với EU.
WB nâng dự báo giá dầu thế giới năm 2000.
Lần đầu tiên tham dự hội nghị cấp cao EU.
Kể từ sau khi London lựa chọn Brexit.
Thủ tướng Anh Theresa May đã bày tỏ.
Mong muốn tận dụng cơ hội này.
Để khẳng định rằng Brexit sẽ không làm ảnh hưởng.
Tới mối quan hệ đối tác bền chặt giữa Anh với EU.
chương trình nghị sự của hội nghị cấp cao eu
Hội nghị thượng đỉnh EU lần này dày đặc các vấn đề lớn.
Vì vậy, mặc dù lần đầu tiên tham dự hội nghị.
Song Thủ tướng Anh Theresa May chỉ có một khoảng thời gian ngắn.
Để trình bày kế hoạch liên quan đến tiến trình đưa Anh ra khỏi EU.
Sau hơn 4 thập kỷ là thành viên.
Bà May khẳng định London sẽ không thay đổi quyết định Brexit.
Và kêu gọi các nhà lãnh đạo EU hợp tác.
Để tiến trình Anh rời khỏi EU diễn ra suôn sẻ và có trật tự.
Cũng tại hội nghị, đề cập tới kịch bản Brexit cứng.
Tức là Anh sẽ kiên quyết hạn chế người nhập cư.
Cũng đồng nghĩa với việc London mất đi quyền tiếp cận thị trường chung châu Âu.
Nếu Anh lựa chọn như vậy thì các cuộc thương lượng trong tương lai sẽ rất khó khăn.
Lệnh ngừng bắn ở Yemen đã xuất hiện nguy cơ đổ vỡ.
Khi chỉ vừa có hiệu lực được một ngày.
Các phe phái đối địch tại Yemen đã cáo buộc nhau vi phạm thỏa thuận này.
Liên quân Ả Rập cho biết các tên lửa bắn đi từ Yemen trong ngày hôm qua.
Đã khiến nhiều dân thường ở miền nam Ả Rập Xê Út bị thương.
Ngược lại, lực lượng nổi dậy Houthi cáo buộc liên quân đã tiến hành không kích.
Khiến ba dân thường thiệt mạng.
Liên quân Ả Rập do Ả Rập Xê Út đứng đầu.
Cáo buộc lực lượng nổi dậy Houthi cùng các đồng minh tại Yemen.
Đã vi phạm lệnh ngừng bắn ngay trong ngày đầu tiên của thỏa thuận.
Đồng thời cảnh báo rằng liên quân sẽ có những biện pháp đáp trả phù hợp nếu điều này tiếp diễn.
Theo tuyên bố của liên quân, lực lượng Houthi đã phóng rocket nhằm vào các thành phố.
Jazan và Najran ở miền nam Ả Rập Xê Út.
Trong khi đó, quân đội chính phủ Yemen cũng đưa ra cáo buộc tương tự.
Về phần mình, lực lượng Houthi cũng cáo buộc liên quân vi phạm thỏa thuận ngừng bắn.
Chỉ ít giờ sau khi có hiệu lực.
Theo người phát ngôn của Houthi, một vụ không kích của liên quân tại tỉnh Sada.
Ở miền Bắc Yemen đã khiến ba dân thường thiệt mạng.
Những diễn biến trên càng cho thấy sự mong manh của thỏa thuận ngừng bắn lần thứ sáu này.
Tương tự như năm thỏa thuận từng sụp đổ trước đó.
Ngân hàng Thế giới WB vừa nâng mức dự báo giá dầu năm tới.
Trong bối cảnh các quốc gia thành viên của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Đang lên kế hoạch cắt giảm sản lượng khai thác dầu.
Trong báo cáo triển vọng các thị trường hàng hóa hàng quý.
Mới nhất vừa công bố ngày 20 tháng 10.
WB dự báo giá dầu thô năm 2017 sẽ đạt bình quân 55 đô la Mỹ một thùng.
Tăng so với mức dự báo 53 đô la Mỹ.
Một thùng được đưa ra hồi tháng 7 vừa qua.
Thể chế tài chính này cũng dự báo trong năm tới.
Giá năng lượng bao gồm cả giá dầu, khí đốt tự nhiên và than đá.
Có thể sẽ tăng 25%, trong khi giá kim loại và khoáng sản thế giới tăng 4,1.
Và giá nông sản tăng 1,4.
Giới chức WB đều nhận định giá năng lượng, đặc biệt là dầu mỏ, sẽ tăng vững chắc trong năm tới.
Tuy nhiên, dự đoán này chưa hoàn toàn chắc chắn.
Vì còn phải phụ thuộc vào những thông tin chi tiết trong thỏa thuận cắt giảm sản lượng khai thác dầu của OPEC.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.